Liên quan đến vụ việc cô gái 23 tuổi tử vong trên gác lửng của căn nhà trọ ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh cho biết.
Nghi can Trần Hữu Phúc, 21 tuổi, quê An Giang đã ra đầu thú.
Theo cơ quan công an, sau khi sát hại vợ tại căn nhà thành phố Thủ Đức, nghi can bỏ trốn về quê ở An Giang.
Và sau đó ra công an địa phương để đầu thú.
Công an tp Thủ Đức đã cử cán bộ xuống tỉnh An Giang để tiếp nhận.
Và di lý Phúc về trụ sở để lấy lời khai, phục vụ công tác điều tra.
Trước đó khoảng 21 h ngày 24 tháng 7, mẹ của nạn nhân trình báo về việc con gái bà tử vong.
Tại nhà trọ trong hẻm Ngô Chí Quốc, phường Bình Triều.
Sau khi gây án, nghi phạm uống thuốc trừ sâu để tự tử.
Nhưng được người nhà phát hiện đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Hôm nay, Công an huyện Đông Anh, Hà Nội đã tạm giữ hình sự nhóm 5 đối tượng.
Đều trú huyện Đông Anh để làm rõ hành vi cướp tài sản.
Nhóm cướp đa phần sinh năm 2006, 2007 nhưng hành động táo tợn.
Khi kề dao vào cổ người đi đường để đe dọa cướp tài sản.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 5 vụ cướp giật tài sản.
Và một vụ trộm cắp ở các xã trên địa bàn huyện Đông Anh.
Vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Một tụ điểm đánh bạc qua mạng internet có nhà cái đặt tại nước ngoài.
Vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long triệt phá.
Kiểm tra căn nhà hoang thuộc ấp Mỹ Phú, xã Mỹ Lộc.
Lực lượng công an phát hiện có 14 đối tượng đang tụ tập tổ chức đá gà.
Qua mạng internet ăn thua bằng tiền.
Có tên miền là svvs388 com.
Nhà cái đặt tại Campuchia.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm một laptop, một TV.
Số tiền 885.000 đồng bên trong sổ cá cược.
Kiểm tra trên người các đối tượng tạm giữ gần 30 triệu đồng.
Một điện thoại di động, 7 xe mô tô.
Hiện nhóm đối tượng trên đã được bàn giao cho công an huyện Tam Bình.
Để xử lý theo quy định.
Ba đối tượng vừa bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Tạm giữ về hành vi đánh bạc.
Trước đó, tại khu vực cổng sau trường Trung học phổ thông Quang Trung.
Công an thị trấn Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Bắt quả tang Nguyễn Thanh Nam.
Đang làm cái cho tụ điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Cho 12 người tham gia.
Thu giữ nhiều dụng cụ dùng để đánh bạc.
Trên 14 triệu đồng và 13 xe mô tô.
Hiện công an thị trấn Gò Dầu.
Chuyển giao người và tang vật cho công an huyện.
Gò Dầu thụ lý điều tra.
Chiều nay, Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi tổ chức mua bán dâm.
Và bán dâm tại cơ sở khách sạn.
Massage Cường Thanh Ba.
Đường Cao Thắng, phường 12, quận 10.
Thống kê ban đầu cho thấy.
Cơ sở này thu lợi nhuận từ hoạt động.
Mại dâm từ 150 đến 250 triệu đồng mỗi tháng.
Trước đó vào ngày hôm qua.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính.
Cơ sở khách sạn Massage Cường Thanh Ba.
Và phát hiện bốn cặp nam nữ.
Có hành vi mua bán dâm.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận.
Cơ sở này hoạt động từ năm 2017 đến nay.
Lĩnh vực khách sạn và massage.
Với giá vé từ 700.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Chưa bao gồm tiền hoa hồng cho kỹ thuật viên.
Nhằm thu hút khách đến cơ sở.
Quản lý và nhân viên phục vụ.
Có biết các tiếp viên nữ bán dâm tại khách sạn.
Nhưng vẫn làm ngơ cho tiếp viên nữ bán dâm cho khách.
Với giá từ 2,5 đến 3 triệu đồng mỗi lượt.
Sáng nay tại Hà Nội.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Trưởng ban chỉ đạo xây dựng đề án.
Chiến lược xây dựng và hoàn thiện.
Nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đến năm 2030.
Định hướng đến năm 2045.
Đã chủ trì phiên họp thứ tư của ban chỉ đạo.
Tham dự phiên họp có các đồng chí.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Phó trưởng ban chỉ đạo.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Phó trưởng ban chỉ đạo.
Trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo.
Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí.
Lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương.
Các nhà khoa học, chuyên gia pháp lý.
Phát biểu tại phiên họp.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Ngay sau phiên họp thứ ba.
Ban chỉ đạo đã tổ chức hội nghị ba vùng lấy ý kiến.
Các thành ủy, tỉnh ủy trực thuộc Trung ương.
Tổ chức 8 cuộc làm việc.
Giữa Thường trực Ban chỉ đạo với 9 cơ quan tổ chức có liên quan.
Tại buổi làm việc.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nêu một số nội dung quan trọng được thảo luận.
Đó là vấn đề hoàn thiện cơ chế kiểm soát quyền lực.
Giữa các cơ quan nhà nước.
Và đẩy mạnh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Vấn đề đổi mới lập pháp.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, cải cách tư pháp.
Vấn đề xác định rõ các mục tiêu, nhiệm vụ.
Giải pháp xây dựng hoàn thiện nhà nước pháp quyền Việt Nam.
Theo từng giai đoạn.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Trưởng ban chỉ đạo cho biết.
Trên cơ sở lấy ý kiến rộng rãi của các cơ quan chức năng.
Chuyên gia, nhà khoa học, nhà quản lý.
Đảm bảo dân chủ, khách quan, khoa học.
Đến nay, nhiều vấn đề khác nhau trước đây.
Đã được thống nhất cao.
Một số các nội dung khác tiếp tục được lấy ý kiến.
Nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng.
Nhân kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Chiều nay, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà.
Các gia đình thương binh liệt sĩ.
Trong công an nhân dân.
Đến thăm và tặng quà.
Đồng chí Thượng tá Vũ Văn Dưỡng.
Phó trưởng phòng 3 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, Bộ trưởng Tô Lâm đã ân cần.
Hỏi thăm, chia sẻ và động viên.
Đồng chí Vũ Văn Dưỡng đồng thời khẳng định.
Những đóng góp của đồng chí Vũ Văn Dưỡng.
Đã phát huy truyền thống của lực lượng.
Công an nhân dân luôn nêu cao tinh thần.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Thượng tá Vũ Văn Dưỡng đã bị thương nặng.
Trong khi truy bắt đối tượng truy nã.
Đặc biệt nguy hiểm Lý A Di.
Trú tại bản Ca Hầu, xã Na Ư.
huyện Điện Biên.
Đồng chí Vũ Văn Dưỡng là thương binh 41.
Trải qua 2 năm điều trị.
Đồng chí Dưỡng mới có thể đi lại bình thường.
Tiếp đó, Bộ trưởng Tô Lâm.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm.
Và tặng quà gia đình liệt sĩ Phạm Công Huy.
Đã hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Tại địa bàn xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Thành phố Hà Nội.
Hành động dũng cảm, không quản ngại hy sinh.
Bảo vệ kỷ cương phép nước.
Vì bình yên cuộc sống của nhân dân.
Đại úy Phạm Công Huy đã được truy tặng.
Huân chương chiến công hạng nhất.
Và được cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Ân cần thăm hỏi, động viên thân nhân.
Các gia đình liệt sĩ, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Đảng, nhà nước, nhân dân.
Và lực lượng công an.
Luôn biết ơn sự hy sinh, công hiến to lớn của các anh hùng liệt sĩ đối với sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Những hy sinh, tổn thất cùng với những chiến công.
Là tấm gương sáng để những thế hệ cán bộ.
Chiến sĩ công an nhân dân.
Học tập, noi theo.
Cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương.
Do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Làm trưởng đoàn đã về nguồn.
Dâng hoa, dâng hương trước anh linh.
Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Và các anh hùng liệt sĩ công an nhân dân.
Tại khu di tích lịch sử nhà Công an Trung ương.
Và thăm hỏi, tặng quà các gia đình chính sách.
Trên địa bàn huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Trong khuôn khổ chương trình.
Đoàn đã tặng quà của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh, Bộ Công an, Công an tỉnh.
Cho 5 hộ là gia đình thương binh.
Chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn huyện Sơn Dương.
Mỗi phần quà trị giá 7 triệu đồng.
Tại những nơi đến, đoàn đã ân cần thăm hỏi.
Động viên, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Trước những cống hiến của các gia đình liệt sĩ.
Thương binh và các gia đình chính sách.
Trên địa bàn.
Những công hiến của các liệt sĩ thương binh.
Người có công với cách mạng.
Luôn được các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng công an.
Trân trọng, biết ơn.
Là tấm gương sáng để cán bộ chiến sĩ.
Học tập, rèn luyện, phấn đấu, noi theo.
Chúng con luôn bên mẹ.
Và thắp sáng nghĩa trang.
Là hoạt động tri ân đặc biệt của Thành đoàn Đà Nẵng.
Chi đoàn văn phòng thường trú.
Khu vực miền Trung Tây Nguyên.
thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cùng các tri đoàn trực thuộc Công an thành phố Đà Nẵng.
Để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Qua từng năm, các hoạt động này.
Tiếp tục được nhân rộng và lan tỏa hình ảnh đẹp.
Của thế hệ trẻ công an nhân dân ngày nay.
Nghĩa trang Hòa Hiệp, quận Liên Chiểu.
Nơi yên nghỉ của hơn 300 liệt sĩ.
Ngay từ sớm.
Đoàn viên thanh niên lực lượng công an nhân dân.
Đã có mặt tại đây.
Dọn vệ sinh và dân hương.
Lên từng phần mộ.
Hơn nữa, từ nguồn kinh phí vận động.
Từng cán bộ chiến sĩ.
Hơn 1.100 ngôi mộ liệt sĩ.
Trên địa bàn toàn quận Liên Chiểu.
Đã hoàn thiện trang thiết bị.
Đoàn thanh niên công an thành phố.
Cũng mong muốn cho các bạn.
Đoàn viên thanh niên của thành phố Đà Nẵng.
Nói chung và đoàn viên thanh niên.
Công an thành phố Đà Nẵng nói riêng.
Lan tỏa một cái sức.
Một cái hành động đẹp.
Một nghĩa cử đẹp.
Đối với những người trẻ tuổi.
Trong công tác là đền ơn đáp nghĩa.
Nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Qua đó là khơi dậy cái.
Động lực cho các bạn đoàn viên thanh niên.
Chúng ta phấn đấu, học tập, rèn luyện.
Thực hiện tốt nhiệm vụ công tác chuyên môn được giao.
Tham gia những cái hoạt động như thế này.
Không chỉ góp phần nâng cao vai trò.
Trách nhiệm của đoàn viên thanh niên.
Mà đây còn là một dịp để.
Các cơ sở đoàn có cơ hội giao lưu.
Cũng như là đồng hành và.
Trao đổi kinh nghiệm với nhau.
Qua đó góp phần đẩy mạnh hơn phong.
Trào và công tác đoàn.
Tiếp nối chuỗi hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Với mô hình Chúng con luôn bên mẹ.
Hôm nay, đoàn viên thanh niên.
Công an nhân dân cũng đến thăm.
Mẹ Việt Nam anh hùng Phạm Thị Hương.
Năm nay mẹ Hương đã ngoài 100 tuổi.
Trong sự nghiệp kháng chiến.
Chống Mỹ cứu nước.
Mẹ Hương đã mất đi hai người thân yêu nhất của mình.
Sự mất mát, đau thương ấy.
Nay được bù đắp phần nào.
Khi mẹ được sống trong tình yêu thương.
Của thế hệ mai sau.
Về hoạt động này thì.
Cũng là hoạt động thường xuyên.
Không chỉ riêng ngày 27 tháng 7, hàng.
Các chi đoàn cũng tổ chức.
Để thăm các mẹ.
Riêng công an thành phố thì.
Được phân công.
Chăm sóc bố mẹ Việt Nam anh hùng.
Thì hiện nay thì mô hình này cũng.
Đang đi vào hoạt động có hiệu quả.
Và cũng sẽ tiếp tục để nhân rộng.
Mô hình hơn nữa.
Giúp cho mô hình có ý nghĩa.
Và mang lại.
Những giá trị nhân văn.
Qua một năm triển khai như vậy thì.
Có thể nói là cái mô hình cũng đã mang lại.
Cái tính giáo dục rất cao.
Trong các bạn đoàn viên thanh niên.
Từ đó cũng giúp cho các bạn là.
Thấy được cái vai trò.
Trách nhiệm của thế hệ trẻ.
Đối với thế hệ cha anh đi trước.
Từ đó các bạn sẽ cố gắng nhiều hơn nữa.
Trong việc học tập, trong việc lao động.
Để cống hiến sức trẻ của mình.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển quê hương đất nước.
Chiến tranh đã đi qua.
Đất nước đã hòa bình.
Nhưng mãi mãi về sau.
Sự hy sinh cao cả của bao thế hệ cha anh đi trước.
Vẫn luôn được khắc ghi.
Trong từng thế hệ trẻ công an nhân dân.
Tuổi trẻ công an nhân dân.
Nguyện phấn đấu, học tập.
Và rèn luyện.
Đền đáp công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Đã ngã xuống.
Vì nền độc lập của dân tộc.
Trong phần tiếp theo của bản tin, bắt thêm 6 bị.

Trong vụ án đưa nhận hối lộ.
Xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Nga khẳng định vụ tấn công tên lửa.
Nhằm vào các mục tiêu quân sự.
Mở rộng điều tra vụ án.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị.

Giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với 6 bị can.
Bà Nguyễn Mai Anh.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Tại Quảng Ninh.
Nghề nghiệp, chuyên viên vụ quan hệ quốc tế.
Văn phòng Chính phủ.
Ông Ngô Quang Tuấn.
Sinh năm 1984.
Tại Hà Nội.
Nghề nghiệp chuyên viên vụ hợp tác quốc tế.
Bộ Giao thông Vận tải.
Ông Trần Văn Dự.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
Tại Thái Bình.
Nghề nghiệp, nguyên Phó Cục trưởng.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Bộ Công an.
Ông Vũ Sĩ Cường.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Tại Hưng Yên.
Nghề nghiệp nguyên cán bộ.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Cùng về tội nhận hối lộ.
Quy định tại điều ba trăm.
Bộ luật hình sự.
Ông Bùi Huy Hoàng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Tại Hải Dương.
Nghề nghiệp cán bộ.
Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại điều 170.
Bộ luật hình sự. 6.
Ông Nguyễn Tiến Mạnh.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Tại Bắc Giang.
Nghề nghiệp Phó Giám đốc.
Công ty cổ phần du lịch thương mại Lữ hành Việt.
Giám đốc công ty vận tải du lịch Hoàng Long Luxury.
Về tội đưa hối lộ.
quy định tại điều ba trăm sáu mươi bốn
Bộ luật hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với 6 bị can nêu trên.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Phú Thọ.
Công an huyện Đoan Hùng vừa phát hiện.
Nhóm người sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó 13 người dương tính với ma túy.
Tiến hành kiểm tra quán karaoke Infinity.
Tại địa chỉ.
Khu Tân Long, thị trấn Đoan Hùng, huyện Đoan Hùng.
Lực lượng công an phát hiện.
Có nhóm thanh niên sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra nhanh có 13 người dương tính với ma túy.
Thu giữ tại hiện trường.
Nhiều dụng cụ liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Cùng hai túi ni lông.
Bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Được các đối tượng khai nhận là ketamin.
Quán karaoke Infinity do Bùi Xuân Sơn.
Sinh năm 1995.
Quê tỉnh Nam Định và vợ là Nguyễn Thị Kiều Trinh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
chú huyện Đoan Hùng làm chủ.
Quán được giao cho Nguyễn Quang Vinh.
Ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Đứng ra quản lý.
Hiện công an huyện Đoan Hùng đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng có liên quan.